Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Gò Công Đông và các phòng nghiệp vụ.
Vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Quấn sinh năm 1974, trú tại huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi giết người.
Qua điều tra ban đầu, Quấn khai nhận giữa đối tượng và một phụ nữ là chủ quán cà phê giải khát Cẩm Tiên.
Chú tại xã Tân Phước, huyện Gò Công Đông có quan hệ tình cảm với nhau.
Trong thời gian này, Quấn đi làm, gửi tiền cho người phụ nữ này cất giữ.
Đến khoảng đầu tháng 8 năm nay, Quấn đến quán Cẩm Tiên ở.
Quá trình sống chung, Quấn nghi ngờ người phụ nữ này ngoại tình nên tiến hành theo dõi.
Đêm ngày 3 tháng 9, Quấn quay trở về quán đột ngột thì phát hiện có một người đàn ông.
Nên đã lấy cây kéo để trên bàn đâm nhiều nhát làm người phụ nữ tử vong.
Gây án xong, Quấn lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Tân Trung, thị xã Gò Công thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nguyễn Minh Trúc, 30 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Trúc đã đưa ra thông tin gian dối thửa đất số 413 tờ bản đồ số 9.
Ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột của người khác nhưng lại nói là của mình.
Sau đó Trúc tự ý cắm mốc phân lô, mỗi lô có diện tích 5 x 30 m rồi giao bán trên trang Facebook cá nhân.
Khi có người liên hệ mua đất thì Trúc dẫn đến xem và cam kết thửa đất này do mình đứng tên sở hữu.
Sau khi xem xong, hai bên thống nhất mua bán đất rồi lập hợp đồng đặt cọc.
Khi người mua đất muốn xem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì Trúc nói đang nộp tách thửa.
Tại Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk.
Trúc cam kết sẽ chịu trách nhiệm làm thủ tục tách sổ đỏ cho khách và hứa hẹn là trong 60 ngày.
Sẽ tách được sổ đỏ đứng tên từng người.
Khi giao sổ đỏ thì khách phải trả hết số tiền còn lại cho Trúc như đã thỏa thuận.
Nếu không tách được sổ đỏ như hứa hẹn thì Trúc sẽ hoàn lại tiền đặt cọc cho khách.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022, Trúc đã lừa bán đất, chiếm đoạt tiền đặt cọc.
Của 8 người với tổng số tiền 1,2 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Đến tối ngày 23 tháng 8 vừa qua, Trúc lén lút về thăm người thân ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Còn tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn vừa tiến hành khởi tố.
Và ra lệnh tạm giam đối với Đào Thanh Thảo sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Thoại Sơn về hành vi cướp giật tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, khoảng 12 h 30 phút ngày 5 tháng 8.
thảo sau khi nhậu về điều khiển xe mô tô biển kiểm soát sáu mươi bảy m một hai mươi một nghìn một trăm mười sáu
Đi đến khu vực thuộc ấp Tây Bình B, xã Vĩnh Chánh, huyện Thoại Sơn.
Thì phát hiện em Trịnh Như Huỳnh sinh năm 2005.
Cũng đang điều khiển xe mô tô chạy cùng chiều.
Trên cổ có đeo dây chuyền vàng 18K trọng lượng 2,9 chỉ.
Nên đã nảy sinh ý định rồi tăng ga áp sát giật sợi dây chuyền của em Huỳnh, sau đó bỏ chạy.
Bị Thảo giật tài sản, Huỳnh điều khiển xe mô tô đuổi theo đồng thời chi hô.
Khi đuổi theo được một đoạn thì Huỳnh đã đuổi kịp và đâm vào xe của Thảo làm cả hai ngã xuống đường.
Người dân xung quanh nghe thấy Huỳnh chi hô nên đã tiến hành bắt giữ Thảo và giao cơ quan công an xử lý.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn tiếp tục làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long đã bàn giao nhóm đối tượng đánh bạc.
Tại xã An Bình, huyện Long Hồ vào tối qua cho công an huyện Long Hồ tiếp tục điều tra xử lý.
Tiến hành kiểm tra tại hộ nhà ông Nguyễn Văn Hưng, trú tại huyện Long Hồ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ.
Và công an xã An Bình đã phát hiện và bắt giữ 23 đối tượng có hộ khẩu tại huyện Long Hồ.
Mang Thít, thành phố Vĩnh Long của tỉnh Vĩnh Long và các tỉnh Đồng Tháp, Bến Tre.
Đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, tạm giữ tại hiện trường một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Hai mươi điện thoại di động cùng số tiền trên người các đối tượng là trên 94 triệu 600 nghìn đồng.
Kiểm tra xung quanh nhà, tạm giữ 4 xe mô tô.
7 triệu 500 nghìn đồng là số tiền mà công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ba trường hợp là trưởng các nhóm Zalo.
Có hành vi vi phạm thông báo các chốt cảnh sát giao thông trên địa bàn huyện Lâm Thao.
Và các huyện thành thị lân cận để người vi phạm giao thông tìm cách đối phó.
Đó là ba nhóm kín trên Zalo có tên là Họp Nhậu, Dự báo thời tiết Lâm Thao.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn thị trấn Lâm Thao với trên 1.000 thành viên tham gia.
Chuyên đăng tải các nội dung thông tin liên quan đến vị trí, địa điểm tuần tra kiểm soát.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn huyện Lâm Thao và các địa bàn lân cận.
Để người vi phạm trật tự an toàn giao thông đối phó với việc kiểm tra xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để tránh việc phát hiện của cơ quan chức năng, các nhóm trên kiểm soát chặt chẽ người tham gia nhóm.
Và dùng các từ lóng để ám chỉ việc kiểm tra chuyên đề về nồng độ cồn, tốc độ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Lâm Thao đã làm rõ trưởng nhóm cũng là người trực tiếp điều hành mọi hoạt động của các nhóm trên.
Làm việc tại cơ quan công an, các đối tượng trên đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Sau 4 ngày người dân cả nước nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9, tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội trên cả nước được bảo đảm.
Công tác tổ chức lễ kỷ niệm 78 năm Quốc khánh và các lễ hội, hoạt động vui chơi giải trí tập trung đông người.
Các tụ điểm du lịch đã không xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ hay các vấn đề phức tạp.
Để có được kết quả này, lực lượng công an cả nước đã quán triệt thực hiện nghiêm túc công điện số 700.
Của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc bảo đảm an ninh trật tự dịp 2 tháng 9.
Các điện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương.
Xe giường nằm 43 chỗ nhưng đã nhồi nhét 72 hành khách.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước phát hiện xử lý vào tối ngày 31 tháng.
Tại Hà Nội, trong 3 đêm mùng 1, mùng 2 và mùng 3 tháng 9, các tổ công tác 141 đã xử lý 39 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông. Trong đó tạm giữ 32 phương tiện, 32 đối tượng có hành vi lạng lách.
Đánh võng, nẹp bô, rú ga, thu giữ một dùi cui điện.
Ngoài ra, các tổ công khai xử lý 28 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Một nhóm thanh thiếu niên điều khiển 6 xe máy bất chấp nguy hiểm, liều lĩnh đi vào tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Đã bị Cục Cảnh sát Giao thông kịp thời ngăn chặn.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh, mặc dù lưu lượng phương tiện giao thông tăng cao đột biến.
Tuy nhiên, mức độ ùn tắc giao thông giảm mạnh do lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tổ chức phối hợp.
Phân luồng, điều tiết giao thông theo đúng các phương án đã đề ra.
Ngay trong dịp nghỉ lễ, ngày 3 tháng 9, lực lượng công an thành phố Lào Cai đã tổ chức trấn áp.
Triệt xóa tụ điểm ma túy hoạt động có tính chất bong ke, phức tạp tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai.
Điều này đã cho thấy tinh thần đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Không để tội phạm có cơ hội lợi dụng các dịp lễ Tết để gia tăng hoạt động.
Theo đó, trong 4 ngày nghỉ lễ, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã điều tra làm rõ.
Vụ, bắt 194 đối tượng hình sự, triệt phá 233 vụ, bắt 340 đối tượng ma túy.
Bắt 56 vụ, 298 đối tượng đánh bạc, bắt 23 đối tượng truy nã.
Công an huyện đã xây dựng kế hoạch để tham mưu cho huyện để triển khai thực hiện đảm bảo an ninh trật tự.
Với triển khai lực lượng 100% xuống cơ sở bám nắm địa bàn và chỉ đạo lực lượng công an xã.
Đi từng nhà ra từng người, quản lý từng đối tượng ở trên địa bàn.
Lập hồ sơ và điều tra.
công an huyện đã xây dựng kế hoạch để tham mưu cho huyện để triển khai thực hiện đảm bảo an ninh trật tự
với triển khai thực hiện đảm bảo an ninh trật tự
Tại các địa điểm diễn ra các sự kiện kỷ niệm ngày Quốc khánh, các khu du lịch, điểm vui chơi công cộng.
Lực lượng công an từ cấp cơ sở đến các đơn vị nghiệp vụ đã căng mình làm nhiệm vụ, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Khép kín địa bàn, làm tốt công tác quản lý cư trú.
Từ đó kịp thời phát hiện, xử lý các loại tội phạm có hành vi vi phạm pháp luật.
Đảm bảo cho nhân dân, khách du lịch vui chơi.
Đón lễ Quốc khánh an toàn và lành mạnh. Ban chỉ.
Công an phường đã họp và đã xây dựng kế hoạch và phương án để đảm bảo trước, sau và trong dịp mùng 2 tháng 9. Ngoài cái việc mà tham mưu Đảng ủy phường là phát thanh tuyên truyền.

giữ trật tự an toàn trên đường đường phố
Từ việc thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an ở từng vị trí.
Nhiệm vụ công tác, đã nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ.
Góp phần vào không khí cùng với nhân dân cả nước.
Vui đón Tết độc lập đã diễn ra trong sự an toàn, bình yên và phấn khởi.
Đối tượng ra tay tước đoạt mạng sống của người khác là Huỳnh Tiến Đạt.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Và Huỳnh Trí Thành là bố của Đạt.
Cả hai vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Huỳnh Tiến Đạt và Nguyễn Phúc Huy.
Có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Tối 25 tháng 8, khi nghe tin bạn gái của mình xảy ra mâu thuẫn.
Với bạn gái của Huy trên mạng xã hội.
Sẵn có hơi men trong người, Đạt hẹn Huy đi giải quyết mâu thuẫn.
Huy mang theo một con dao bấm đến nhà Đạt.
Rồi hai bên xảy ra cãi vã, lao vào đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Đạt cùng bố của mình là Huỳnh Chí Thành.
Đã dùng dao tự chế chém Huy tử vong tại hiện trường.
Hai bố con Đạt cũng bị Huy đâm gây thương tích.
Ngay sau khi gây án, Đạt và Thành đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Thu giữ nhiều hung khí liên quan đến vụ án.
Thông tin mới nhất về vụ người đàn ông say rượu ném dao vào ô tô người khác.
Trên đường phố Hà Nội.
Ngày hôm qua, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết.
Đã khởi tố bắt tạm giam Trịnh Quang Hùng về tội hủy hoại tài sản.
Chiều 27 tháng 8 tại phố Nguyễn Văn Cử, phường Bồ Đề, quận Long Biên.
Hùng đã chặn đầu một xe ô tô.
Khi chiếc xe này vượt lên, đối tượng đã ném dao.
Làm vỡ kính sau, toàn bộ hình ảnh được camera ghi lại.
Được biết Hùng nghiện rượu, nhân thân có nhiều tiền án tiền sự.
Thời điểm thực hiện hành vi trên, đối tượng đang trong tình trạng say rượu.
Và không có mâu thuẫn với tài xế xe ô tô.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đơn vị đã bàn giao nhóm đối tượng đánh bạc trái phép.
Tại xã An Bình, huyện Long Hồ vào tối ngày hôm qua.
Cho công an huyện Long Hồ tiếp tục điều tra xử lý.
Tiến hành kiểm tra nhà ông Nguyễn Văn Hưng ở huyện Long Hồ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ.
Và công an xã An Bình phát hiện bắt giữ 23 đối tượng.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Long Hồ, Mang Thít.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, tỉnh Đồng Tháp và Bến Tre.
Đang tụ tập lắc tài xỉu ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ các dụng cụ đánh bạc.
Mươi điện thoại di động cùng số tiền gần 95 triệu đồng.
Kiểm tra xung quanh nhà, lực lượng công an tạm giữ 4 xe mô tô.
Tàng chữ hàng cấm, Ngô Văn Tĩnh, trú tại thị trấn Sông Mã, huyện Sông Mã.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Tiến hành bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Ngày 4 tháng 9 tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Tú.
Tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 4 thùng pháo hoa không rõ nguồn gốc.
Tổng trọng lượng.
Là 120 kg.
Số vật chứng trên được xác định là của Ngô Văn Tĩnh.
Đã mua của một đối tượng không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Tại khu vực biên giới rồi gửi tại nhà của Tú.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Sơn La.
Tiếp tục điều tra giải quyết theo quy định.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra tại tỉnh Điện Biên.
Khiến cho hai học sinh tử vong.
Công an thành phố Điện Biên Phủ đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Đối với tài xế gây tai nạn là Nguyễn Văn Quân.
Trú tại thành phố Điện Biên Phủ.
Như tin đã đưa vào sáng mùng 5 tháng.
Trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Thuộc khu vực phường Thanh Bình, thành phố Điện Biên Phủ.
Nguyễn Văn Quân điều khiển xe ô tô tải.
Lưu thông theo hướng bến xe thành phố Điện Biên Phủ.
Cầu Mường Thanh.
Do không chú ý quan sát.
Chuyển hướng xe không đảm bảo an toàn.
Xe của Quân đã va chạm với xe máy điện.
Của hai học sinh. Hậu quả hai cháu học sinh.
Là Lò Thị Thu và Lò Thị Thảo.
Cùng sinh năm hai nghìn.
Trú tại xã Thanh Luông, huyện Điện Biên.
Tử vong tại chỗ, xe máy điện.
Bị hư hỏng nặng.
Quý vị, với vị trí địa lý thuận lợi.
Cùng nhiều danh lam thắng cảnh, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là một trong những lựa chọn hấp dẫn.
Dành cho du khách trong và ngoài nước.
Trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 vừa qua.
Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức nhiều sự kiện.
Giải trí quy mô lớn kéo dài.
Thu hút đông đảo người dân và du khách tham gia.
Kết thúc các sự kiện, tình hình an ninh trả tự.
An toàn giao thông được giữ vững, ổn định.
Đã tiếp tục khẳng định vị thế tiềm năng.
Của địa phương.
Tại các tuyến cửa ngõ dẫn vào tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phòng cảnh sát giao thông đã huy động.
Tối đa lực lượng phương tiện thực hiện nhiệm vụ.
Đặc biệt là phân luồng điều tiết.
Nhờ đó đã không xảy ra ủn tắc giao thông khi lượng phương tiện tăng đột biến trong 4 ngày nghỉ lễ.
Sẽ tuần tra lưu động và xử lý vi phạm những trường hợp cố tình vi phạm và hai là đảm bảo cái tình.
Trạng giao thông thông suốt trên tuyến này nếu bị kẹt xe hoặc ứ.
Cùng với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Cũng đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân và du khách.
Chấp hành các quy định về đảm bảo an toàn giao thông. Tỉnh lộ 44A.
Đường ven biển.
Đường số 7.
Là những tuyến.
Nhiều xe lưu lượng qua lại.
Của đội là.
Tuần tra kiểm soát về xe khách.
Xem có quá hành khách hay không.
Có quá tải trọng hay không.
Tại những địa bàn trọng điểm về du lịch.
Công an các địa phương.
Đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Đã chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân.
về giữ gìn trật tự công cộng.
và vệ sinh môi trường.
Tại các điểm du lịch nơi tập trung đông người.
Xã Bắc Thuận là xã trọng điểm.
Về du lịch trên địa bàn huyện Xuyên Mộc.
Lực lượng công an xã chúng tôi là tổ chức trực 100%. Chúng tôi là.
Chia làm hai ca tuần tra.
Trên địa bàn xã.
Để đảm bảo an ninh trật tự cũng như trật tự an toàn giao thông.
Ngoài ra thì cái khu vực bãi tắm.
Cục Cổng Vũ Trang.
Chúng tôi đã thành lập.
Tổ trực chốt, rồi tổ tuần tra.
Đảm bảo lưu thông cho.
Phương tiện lưu thông.
Giao thông tại khu vực ngã tư Hồ Tràm.
Như là các tuyến đường trong cái phố đi bộ.
Rồi là cái khu ba chợ bán hải sản.
Như là quảng trường.
Không chỉ ở thành phố Vũng Tàu.
Tại những địa phương khác như huyện Long Điền, Đất Đỏ, Xuyên Mộc.
Hàng loạt các lễ hội.
Sự kiện giải trí cũng đã được tổ chức.
Thu hút rất đông người dân tham gia.
Những trải nghiệm thú vị, đặc sắc.
Cùng một môi trường du lịch an ninh an toàn.
Là cảm nhận mà du khách có được.
Khi đến với Bà Rịa Vũng Tàu.
Với việc chủ động và quyết liệt.
Thực hiện các mặt công tác.
Trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tình hình an ninh trật tự cơ bản đã được giữ vững ổn định.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường cũng được đảm bảo.
Chưa để xảy ra ủn tắc hay mất trật tự an toàn giao thông.
Góp phần mang lại một ấn tượng tốt đẹp.
Đối với người dân và du khách.